Còn tại Quảng Bình, lực lượng công an cũng vừa bắt giữ 3 đối tượng, thu 1.622 viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến.
Gam ma túy tổng hợp dạng đá và nhiều tăng vật có liên quan khác.
Vào trưa ngày 27 tháng 2 tại đường Hữu Nghị, phường Bắc Lý, thành phố Đồng Hới.
Lực lượng công an đã bắt quả tang Cao Thanh Hiệp sinh năm 1991.
Trú tại thành phố Đồng Hới có hành vi tàng trữ 6 viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến.
Tiếp tục khám xét khẩn cấp nơi ở của Lưu Thanh Tùng, sinh năm 1978.
Trú tại thành phố Đồng Hới, thu giữ 9 gói ni lông bên trong có chứa hơn 1.600 viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến.
Và một gói ni lông bên trong có chứa khoảng 100 gam ma túy tổng hợp dạng đá, 3 triệu đồng và nhiều tăng vật khác có liên quan.
Tiếp tục mở rộng vào 20 giờ cùng ngày, khám xét khẩn cấp nơi ở của Phan Minh Đức ở huyện Bố Trạch.
Lực lượng chức năng thu giữ 5 gói ma túy tổng hợp dạng đá có trọng lượng khoảng 20 gram, một xe mô tô.
Một xe ô tô và 100 triệu đồng tiền mặt.
Lại có thêm một đường dây cá độ bóng đá quy mô lớn trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh đấu tranh triệt phá thành công.
Các đối tượng trong đường dây cá độ trên gồm Lê Anh Hùng, Lý Tuấn Anh, Trương Hoàng Tiến, Phạm Duy Phong và Võ Thiện Lâm.
Đều trú ở thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắc.
Các đối tượng này đã lấy các tài khoản cá độ bóng đá ở các địa phương khác rồi phân nhỏ thành nhiều tài khoản giao cho các con bạc cá cược.
Phương tiện giao dịch chính trong việc tổ chức đánh bạc là sử dụng mạng xã hội như Zalo, Messenger, Viber để nhằm đối phó với cơ quan công an.
Tính đến thời điểm bị triệt phá, tổng số tiền giao dịch trong đường dây cá độ bóng đá này là khoảng 20 tỷ đồng.
Và hiện vụ việc đang được phòng cảnh sát hình sự tiếp tục điều tra mở rộng để xử lý theo quy định của pháp luật.